Đây là trường hợp tiếp xúc với các ca bệnh có nguy cơ cao.
Hiện tại, bệnh nhân đang được điều trị cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.
Và đang trong tình trạng ổn định.
Trước tình hình dịch ncov diễn biến phức tạp và có khả năng lây lan nhanh.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo thực hiện việc cách ly phòng chống dịch đối với các trường hợp nhập cảnh.
Kể cả người nước ngoài nhập cảnh đến từ hoặc là đi qua 31 trên 31 tỉnh thành phố của Trung Quốc.
Trong vòng 14 ngày qua.
Cụ thể, đối với các trường hợp nghi nhiễm ncov lập tức cách ly tuyệt đối tại các cơ sở y tế.
Bộ Công an khẩn trương chỉ đạo công an các địa phương phối hợp với các ngành cơ quan liên quan.
Ra soát tất cả các trường hợp nhập cảnh và thực hiện việc cách ly các trường hợp nghi nhiễm.
Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch khẩn trương chỉ đạo UBND tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Ra soát toàn bộ các cơ sở lưu trú, thực hiện việc cách ly các trường hợp nhập cảnh.
Bộ Y tế khẩn trương triển khai các biện pháp kỹ thuật để sàng lọc nhanh nhất người bị cách ly.
Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu Bộ Y tế chỉ đạo triệt để khoanh vùng và dập dịch.
Ngay tại điểm có người nhiễm hoặc nghi nhiễm ncov.
Đối với trường hợp đến từ hoặc có đi qua tỉnh Hồ Bắc Trung Quốc trong vòng 14 ngày.
Phải được coi như trường hợp nhiễm bệnh.
Ủy ban nhân dân các địa phương khi có trường hợp mắc bệnh phải công bố dịch ngay.
Thực hiện việc học sinh sinh viên nghỉ học và dừng tất cả các hoạt động tập thể.
Tập trung đông người, các lễ hội theo chỉ đạo của Ban Bí thư và Thủ tướng Chính phủ.